Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Cảnh.
Sinh năm 1987, quê tại Đồng Nai để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, sáng ngày 1 tháng 3, nạn nhân ngụ quận Bình Tân có đến một tiệm vàng.
Nằm trên đường Thoại Ngọc Hầu, quận Tân Phú để bán vàng.
Sau khi bán vàng xong, nạn nhân lên xe máy để về và đặt túi đựng tiền.
Điện thoại trong lòng mình mà không hay biết đang bị đối tượng theo dõi.
Khi đến trước địa chỉ 429 Hương Lộ 2, phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân.
Một đối tượng đi trên xe máy mặc áo khoác xám vượt lên áp sát.
Giật phăng chiếc túi đựng tiền rồi tăng ga bỏ chạy.
Đến tối ngày 2 tháng 3, nạn nhân đến cơ quan công an trình báo tài sản bị mất gồm.
Một đôi bông tai, một dây chuyền vàng, một nhẫn nữ trang, hai điện thoại và tiền mặt.
Với tổng giá trị đến khoảng 24 triệu đồng.
Tiếp nhận thông tin, Công an quận Bình Tân nhanh chóng vào cuộc điều tra truy xét.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an quận Bình Tân cùng đội đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố nhanh chóng khoanh vùng và bắt gọn được đối tượng Nguyễn Minh Cảnh.
Thu toàn bộ tan vật của vụ cướp giật. Hiện vụ án đang được điều tra làm rõ.